Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bằng việc dùng clip sách tống tiền bạn gái cũ.
Đối tượng Hoàng Thanh Tâm, trú tại thôn Bắc Sơn, xã Sơn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và nạn nhân từng có quan hệ tình cảm với nhau nên Tâm đã dùng clip sách đe dọa.
Buộc nạn nhân phải đưa số tiền 55 triệu đồng.
Vì sợ ảnh hưởng đến uy tín danh dự nên nạn nhân đã chấp nhận đưa tiền cho Tâm.
Khi Tâm đang nhận tiền tại quán cà phê Sơn Ca thuộc tiểu khu 9 thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa.
Thì đội cảnh sát hình sự công an huyện Minh Hóa đã bắt quả tang, thu giữ 55 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động, một giấy chứng minh nhân dân, một xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, Tâm đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.